Và tỉnh Lâm Đồng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.